Đông xuân là vụ lúa chính của đồng bằng sông Cửu Long.
Chất lượng gạo tốt nên các thị trường truyền thống như Malaysia và Philippines đang đẩy mạnh mua vào.
Thị trường xuất khẩu gạo cũng có nhiều triển vọng hơn.
Theo Tổng cục Hải quan, tháng 1 năm 2020, xuất khẩu gạo ước đạt 559,61 triệu tấn.
Trị giá 270,26 triệu usd.
So với tháng 12 năm 2019, tăng 12,01% về lượng và tăng 38,96% về giá trị.
So với cùng kỳ năm 2019, tăng 28,05% về lượng và tăng 38,38% về kim ngạch.
Năm 2019, Việt Nam xuất khẩu sang Philippines trên 2 triệu tấn gạo.
Dự kiến năm 2020, Philippines sẽ mua lượng gạo bằng hoặc cao hơn năm 2019.
Thị trường châu Phi mua khoảng 1 triệu tấn gạo mỗi năm.
Malaysia sẽ nhập khẩu khoảng 500 tấn gạo mỗi năm.
mỗi năm việt nam xuất khẩu sang cuba từ ba trăm linh đến bốn trăm linh tấn gạo trên một năm

Các doanh nghiệp còn xuất khẩu đi các thị trường khác trên thế giới.